Chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam vào buổi tối ngày hôm qua thì cũng là niềm vui của hàng triệu người dân cả nước. Ngay sau khi trận đấu kết thúc thì các cổ động viên đã tràn ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tuy nhiên, bên cạnh đó vẫn còn xuất hiện không ít những hình ảnh quá khích của các cổ động viên.
Trong đó có không ít đối tượng là thanh thiếu niên lợi dụng tình hình đám đông.
Có biểu hiện lạng lách, đánh võng, nẹt bô, không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe gây mất trật tự công cộng.
Để xử lý thực trạng này, các tổ công tác 141 đã cắm chốt công khai.
Trên các địa bàn quận nội thành và tuần tra hóa trang.
Để kiểm tra, kiểm soát, phòng chống đua xe trái phép, đảm bảo an ninh trật tự.
Cương quyết chấn áp những đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Gây mất an ninh trật tự trên các tuyến giao thông. Vị trí mà có.
Nguy cơ xảy ra cái tình trạng là tụ tập các đoàn xe phóng nhanh với tốc độ cao.
Hoặc là đua xe trái phép thì chúng tôi sẽ triển khai lực lượng.
Bao gồm có lực lượng công khai kết hợp với hóa trang.
Ngoài lực lượng cảnh sát cơ động thì chúng tôi của trung đoàn.
Thì chúng tôi cũng đã phối hợp với các lực lượng khác.
Như là phòng cảnh sát hình sự và các lực lượng công an quận.
Để làm sao để tạo thêm một cái sức mạnh tổng hợp.
Để có thể kịp thời ngăn chặn và bắt giữ.
Ngay sau khi tiếng còi kết thúc trận đấu vang lên.
Cả thành phố Đà Nẵng như vỡ hòa với niềm vui chiến thắng.
Trên khắp các tuyến phố chính, người dân đổ xô ra đường.
Với rất nhiều cờ đỏ sao vàng và hô vang hai tiếng Việt Nam.
Người dân đổ về các tuyến đường lớn như Nguyễn Văn Linh, Bạch Đằng, Điện Biên Phủ.
Khu vực cầu Rồng rất đông.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố và cảnh sát giao thông trật tự.
Công an các quận huyện đã chủ động phân bổ lực lượng điều tiết giao thông.
Tránh tình trạng ùn ứ kéo dài, đề phòng những trường hợp lợi dụng tình hình.
Để tiến hành đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Trên các tuyến đường thuộc địa bàn quận thì cái mật độ lưu thông trên địa bàn.
Cũng như người dân tham gia giao thông rất là đông.
Tuy nhiên thì tại các chốt có cảnh sát giao thông hướng dẫn.
Thì mọi người dân khi tham gia thì đều cơ bản là chấp hành nghiêm túc.
Cái sự hướng dẫn và phân luồng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Hầu như mọi người thì đều chấp hành nghiêm túc.
Tất cả các trường hợp mà cố tình vi phạm hoặc là có các hành động quá khích.
Như là đua xe, lạng lách đánh võng, dừng các phương tiện đốt pháo sáng trên đường.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng như các lực lượng khác của công an quận.
Sẽ kiên quyết xử lý và lập biên bản tất cả các trường hợp vi phạm.
Góp phần đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn quận.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, hàng chục thanh thiếu niên chạy xe máy.
Có hành động quá khích ở trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Sau chiến thắng của đội tuyển U23 Việt Nam trước Thái Lan.
Đã bị cảnh sát giao thông kiểm tra hành chính, lập biên bản.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng tuần tra kiểm soát.
Chống các thanh thiếu niên quá khích tụ tập đua xe gây rối.
Dù trời mưa, người dân Cần Thơ vẫn đổ xuống đường ăn mừng.
Trước chiến thắng của đội tuyển Việt Nam trong không khí phấn khởi.
Bên cạnh đó, lực lượng công an thành phố Cần.
Thơ luôn túc trực để người dân được vui chơi trong an ninh an toàn.
Cổ động viên Việt Nam đã có một đêm không ngủ.
Người dân cả nước luôn dành những tình cảm đặc biệt cho môn thể thao vua.
Cho những chiến thắng mang lại vinh quang cho Tổ quốc.
Từ người lớn đến trẻ em, từ quen biết hay chỉ là những người xa lạ.
Đã cùng nhau hô vang Việt Nam vô địch.
Đồng hành với đó còn có cả những hy sinh thầm lặng của bao chiến sĩ công an.
Để bảo vệ cho niềm vui của những người dân luôn được trọn vẹn.

Chiều qua tại nhà thi đấu thể thao tỉnh Bắc Giang.
Sau hơn một tuần tranh tài, môn cầu lông SEA Games 31 đã chính thức khép lại thành công tốt đẹp.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự.
trong suốt những ngày diễn ra sea games ba mươi một
Trước giờ trận chung kết và bế mạc, Công an tỉnh Bắc Giang đã chủ động phối hợp.
Với các lực lượng chức năng bố trí lực lượng phương tiện ở các vị trí thiết yếu.
Quản lý tốt việc ra vào khu vực thi đấu, cổ vũ.
Của các vận động viên, cổ động viên tại nhà thi đấu.
Cũng như công tác phân luồng giao thông tại khu vực xung quanh nhà thi đấu.
Trong những ngày diễn ra SEA Games, đặc biệt là từ khi mà các đội tuyển vào bán kết.
Số lượng khán giả của tỉnh cũng như là của tỉnh ngoài đến nhà thi đấu rất đông.
Toàn bộ số ghế trong đã chật kín và toàn bộ khán giả bên ngoài.
Trong quá trình kiểm soát an ninh thì lực lượng bên trong nhà thi đấu chúng tôi.
Cũng đã phối hợp chặt chẽ từ vòng ngoài đến vòng trong.
Toàn bộ các khâu thông tin được duy trì chặt chẽ.
Đến thời điểm này thì tôi có thể khẳng định được là an ninh trật tự.
Tại khu vực nhà thi đấu là được đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Là huấn luyện viên của đoàn Malaysia, ông Mitbun Silek.
Cùng đoàn vận động viên của mình rất hào hứng khi lần đầu tiên đặt chân đến tỉnh Bắc Giang.
Trong suốt quá trình tập luyện, thi đấu, đoàn của ông cảm thấy rất yên tâm.
Dù là di chuyển đến địa điểm nào cũng không lo ngại về mất an ninh trật tự.
Trong suốt quá trình tập luyện, thi đấu tại đây.
Đoàn của tôi cảm thấy rất yên tâm.
Dù là di chuyển đến địa điểm nào cũng không lo ngại về vấn đề an ninh trật tự.
Vì lúc nào cũng có lực lượng công an làm nhiệm vụ.
Chúng tôi rất cảm ơn sự cổ vũ nhiệt tình của người dân ở đây.
Mọi thứ đều rất tốt, an ninh tốt, con người thân thiện và hiếu khách.
SEA Games 31 môn cầu lông tại tỉnh Bắc Giang đã diễn ra thành công tốt đẹp và an toàn tuyệt đối.
Đó là nhờ sự nỗ lực cố gắng của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Trong triển khai các nhiệm vụ, phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Từ vòng trong đến vòng ngoài, được các cổ động viên các tỉnh và địa phương hết lòng khen ngợi.
Tôi thấy an ninh trật tự ở đây bên công an làm rất tốt.
Các anh ấy hướng dẫn tận tình chú đáo lối ra lối vào cụ thể.
Khi vào xem cũng như là khi ra về các anh hướng dẫn chu đáo lắm.
Đảm bảo việc tổ chức SEA Games 31 diễn ra tốt đẹp.
Đó là thành công lớn nhất của lực lượng công an tỉnh Bắc Giang.
Qua đó góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người công an nhân.
Dân nói chung, công an tỉnh Bắc Giang nói riêng.
Trong lòng các đoàn vận động viên, các cổ động viên mọi miền Tổ quốc.
Về một Bắc Giang an toàn, văn minh và thân thiện.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 5 bánh heroin.
Trước đó vào hồi 21 h ngày 21 tháng 5 tại khu vực km số 328 + 200 quốc lộ 37.
Thuộc địa phận thôn Ngã Ba.
Xã Cát Thịnh, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với đội cảnh sát giao thông số 2.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Yên Bái.
Tiến hành kiểm tra một xe taxi.
phát hiện đối tượng lò thị thanh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi tám
Trú tại tổ dân phố số 2, thị trấn Sông Mã, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Kết quả phát hiện và thu giữ tại vị trí hàng ghế phía sau của xe taxi.
Nơi đối tượng Lò Thị Thanh ngồi.
Có một túi ni lông màu đen bên trong chứa năm bánh.
Hình hộp chữ nhật.
Đối tượng khai nhận đều là ma túy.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
Có tổng trọng lượng trên 1,7 kg.
Và hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ một cán bộ công an tỉnh An Giang.
Bị nhóm thanh niên đánh trọng thương.
Tại khu vực xã Châu Phong, thị xã Tân Châu.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Nguyễn Hoàng Trấn.
Sinh năm 1992, trú tại thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Được biết trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 bị can gồm Lê Ngọc Tín, Hồ Thành Quý, Lương Tân Em.
Và Nguyễn Ngọc Cẩn.
Cùng chú tại xã Châu Phong, thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 14 tháng 5, do mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Lê Ngọc Tín đã gọi điện huy động một nhóm thanh niên.
Đến vây đánh anh Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 1985, là cán bộ công an tỉnh An Giang.
Mặc dù anh Khoa đã bỏ chạy nhưng các đối tượng vẫn đuổi theo.
Và dùng hung khí tiếp tục đánh anh Khoa gây thương tích nặng.
Khi công an xã Châu Phong đến hiện trường thì nhóm của Tín đã bỏ trốn.
Anh Khoa được đưa đến bệnh viện để cấp cứu kịp thời.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu.
Đã nhanh chóng triển khai lực lượng tập trung xác minh điều tra.
Và thu thập chứng cứ.
Đến nay đã bắt tạm giam 5 bị can có liên quan đến vụ án trên.
Không có tiền mua ma túy sử dụng nên đi cắt trộm dây điện chạm phát sóng.
Công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang vừa bắt tạm giam Lý Minh Tâm.
Sinh năm 1990, trú tại phường Thuận An, thị xã Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Tâm khai nhận do không có tiền mua ma túy sử dụng.
Và tiêu xài nên vào tối ngày 12 tháng 5.
Đã điều khiển xe máy đi tìm dây điện cắt trộm đem bán.
Khi đến cầu Cà Nhung thuộc ấp Hòa Thiện, xã Định Hòa, huyện Gò Quao.
Tâm thấy trụ điện phát sóng do Trung tâm Viễn thông huyện Gò Quao quản lý.
Không có người canh giữ nên đã leo rào đột nhập vào bên trong.
Dùng kìm cắt hai sợi dây điện tiếp địa ở mặt đất.
Rồi tiếp tục leo lên trụ điện cắt thêm ba sợi dây điện để rơi tự do xuống mặt đất.
Sau đó Tâm trèo xuống dùng kìm cắt khoảng 60 mét dây cắp điện tiếp địa loại KDV.
Rồi chia thành nhiều đoạn ngắn để dễ mang đi.
Thì bị lực lượng công an xã Định Hòa đi tuần tra phát hiện và bắt quả tang.
Thưa quý vị, với việc kiểm soát tốt dịch bệnh trong thời gian qua.
Tỉnh Vĩnh Phúc đã duy trì được hình ảnh điểm đến an toàn, trách nhiệm.
Để tiếp tục thu hút và bảo đảm an toàn cho khách du lịch đến thăm.
Quan nghỉ dưỡng, nhất là trong cao điểm mùa du lịch, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã và đang tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Quyết tâm chấn áp các loại tội phạm, giữ vững an ninh chính trị.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Cách Hà Nội chưa đầy 60 cây số, khu du lịch Tam Đảo, tỉnh Vĩnh Phúc.
Là địa điểm thu hút rất đông du khách đến tham quan nghỉ dưỡng quanh năm.
Đặc biệt là vào các dịp cuối tuần và những ngày nghỉ lễ. Địa hình của khu du lịch Tam Đảo là rất nhỏ và hẹp, cái đường lên là rất quanh co, đèo dốc nguy hiểm. Thế và cái lượng du khách.
Trong những ngày nghỉ, theo dự báo chúng tôi là về đây là rất đông.
Chúng tôi xây dựng một cái phương án huy động toàn bộ cái lực lượng của công an huyện.
Và huy động thêm một số đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh tăng cường.
Để làm sao đảm bảo duy trì lực lượng phân luồng giao thông.
Và lực lượng đảm bảo an ninh trật tự phân luồng từ xa.
Để đảm bảo làm sao du khách đến thị trấn Tam Đảo là an toàn.
Tỉnh Vĩnh Phúc có hàng chục khu du lịch, khu danh thắng nổi tiếng.
Như Tây Thiên, Tam Đảo, Hồ Đại Lải.
Tại đây, mỗi năm thu hút hàng triệu khách du lịch.
Để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng công an tỉnh đã triển khai nhiều phương án.
Bố trí lực lượng tại các điểm du lịch để ngăn chặn tình trạng trộm cắp móc túi xảy ra.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, kiểm tra liên tục 360 cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Về công tác khai báo tạm trú tạm vắng, công tác phòng cháy chữa cháy.
Nhắc nhở người dân nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa tội phạm. Cái mùa cao điểm du lịch, cái tình hình giao thông là có phương tiện tham gia rất nhiều, người dân đổ về rất lớn. Thế cho nên là xác định được cái việc đây là nếu như mà không có cái kế hoạch thật tốt thì cái trật tự giao thông cũng sẽ phức tạp rất nhiều. Thường là người dân đi du lịch thì hay ăn uống và nhậu nhẹt, thế cho nên là cái lỗi vi phạm và cái
Nguyên nhân chính để gây nên cái tai nạn trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Đó là cái việc nồng độ cồn.
Và chúng tôi cũng đã tập trung xử lý rất nhiều những trường hợp về vi phạm nồng độ cồn.
Mặc dù lượng du khách đến tỉnh Vĩnh Phúc ngày càng tăng cao.
Nhưng nhờ chủ động triển khai sớm, hiệu quả các phương án phòng ngừa tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nên tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông trong và ngoài khu du lịch luôn được đảm bảo.
Góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương.
Khi đến tham quan du lịch trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Cũng tại tỉnh Vĩnh Phúc, trận mưa lớn vào đêm qua rạng sáng nay.
Đã khiến cho bị ngập úng, ách tắc giao thông tại một số tuyến trên địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Đặc biệt là tuyến đường quốc lộ 2A đi qua địa bàn phường Liên Bảo và phường Khai Quang.
Trước tình hình này, cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bố trí lực lượng điều tiết giao thông.
Bảo đảm cho người dân và phương tiện đi lại thông suốt an toàn.
Tại nhiều điểm ngập nặng như km 32.
Quốc lộ 2A thuộc ngã tư Cốp Mắc.
Giao cắt giữa đường Mê Linh với đường Tôn Đức Thắng thuộc phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Km 29 + 900, khu vực vòng xuyến Sở Giáo dục, nhà thi đấu tỉnh, cổng Nam Đầm Vạc.
Và lối đi vào khu công nghiệp Khai Quang.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Vĩnh Phúc đã lội nước, phân luồng, điều tiết phương tiện.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Đồng thời hỗ trợ giúp đỡ người và phương tiện tham gia giao thông đi qua các điểm ngập úng an toàn.
sau cơn mưa từ tối hôm qua đến sáng nay
Thì tất cả các điểm, một số điểm ở trong thành phố là ngập úng cục bộ.
Các phương tiện tham gia giao thông thì đi lại khó khăn.
Và lực lượng cảnh sát giao thông của chúng tôi đã phân bố ra nhiều các điểm ngập úng.
Để giúp đỡ người dân, phân luồng người dân đi theo những tuyến đường mà không cục bộ.
Để đảm bảo bây giờ giấc đi làm cho kịp thời.
Và giúp đỡ người dân những phương tiện mà bị chết máy giữa đường. Anh em chúng tôi phân luồng để đảm bảo giao thông để thông suốt. Đến giờ này thì giao thông.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phân luồng từ xa.
Hạn chế các phương tiện đi vào điểm ngập úng, ùn tắc.
Đây là các điểm ngập úng nặng nhất trên quốc lộ 2A.
Đoạn qua địa bàn thành phố Vĩnh Yên.
Do ảnh hưởng của cơn mưa lớn đêm hôm qua và sáng nay.